Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác chính phủ làm việc tại tỉnh Kiên Giang.
Về công tác chống khai thác thủy sản trái phép, không báo cáo và không theo quy định IUU.
Tính đến tháng 9 năm 2019, toàn tỉnh có hơn 9.800 tàu cá có chiều dài 6 mét trở lên.
Tổng sản lượng khai thác thủy sản 9 tháng đầu năm đạt hơn 450 tấn, sấp xỉ 76% kế hoạch.
Tuy nhiên tình trạng tàu cá vi phạm vẫn tiếp diễn.
Sáu tháng đầu năm xảy ra 30 vụ vi phạm với tổng số 52 tàu tham gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng yêu cầu tỉnh Kiên Giang.
Cần thực hiện hai nhiệm vụ trọng tâm là chấm dứt tình trạng đánh bắt cá bất hợp pháp.
Thứ hai là phải gắn việc phát triển ngành thủy sản với tái cấu trúc ngành thủy sản.
Cũng trong dịp này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đi khảo sát.
Tại cảng cá Tắc Cậu, xã Bình An, huyện Châu Thành và thăm mô hình nuôi biển tiêu biểu.
Tại xã đảo Hòn Nghệ, huyện Kiên Lương.
Tại các điểm đến thăm và khảo sát, Phó Thủ tướng đã động viên bà con ngư dân.
Cùng nhau tuân thủ luật thủy sản, không đánh bắt thủy sản trái phép trên vùng biển nước ngoài.
Bảo đảm phát triển nghề cá bền vững, ổn định cuộc sống.